Thông đồng bao che cho tội phạm khai thác lâm sản trái phép.
Cán bộ là phó chủ tịch xã, kiểm lâm viên, cán bộ nhân viên ban quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng.
Vừa bị công an huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố.
Tháng 9 năm 2021, Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng được phê duyệt việc xin cưa hạ 74 cây gỗ thông.
Bị chết dọc đường đi, có nguy cơ ngã đổ trong mùa mưa bão.
Bảy cán bộ trên được giao giám sát việc khai thác nhưng lại có dấu hiệu thông đồng bao che cho công ty Lộc Phát.
Do Nguyễn Văn Quý làm chủ cưa hạ.
Ngoài phương án được duyệt 122 cây gỗ thông và trò, gây thiệt hại về lâm sản.